Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ 7 đối tượng sử dụng trái phép vũ khí quân dụng gây rối trật tự công cộng tại xã Hà Lai, huyện Hà Trung vào đêm ngày 5 tháng 3.
Bảy đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Thành, Nguyễn Quốc Trung ở thị xã Bỉm Sơn, Tống Tuấn Đạt, Đỗ Văn Biên, Lê Văn Thắng, Nguyễn Ngọc Đông và Mai Trí Hữu đều ở huyện Hà Trung.
Trước đó, Công an huyện Hà Trung nhận được tin báo khoảng 2 giờ sáng ngày 5 tháng 3, có một nhóm đối tượng đi hai xe máy và một xe ô tô bán tải mang súng quân dụng và kiếm đến quán bia ở xã Hà Lai, huyện Hà Trung, bắn vào quán, đe dọa và xông vào quán đánh người gây thương tích, hủy hoại tài sản, làm một người bị thương.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Hà Trung đã nhanh chóng vào cuộc điều tra làm rõ.
Qua công tác điều tra xác minh, đến nay, công an huyện Hà Trung đã bắt giữ được 7 trên 9 đối tượng là thủ phạm gây ra vụ án nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn nên Lê Văn Thành đã rủ thêm một số đàn em đến quán bia trên để bắn cảnh cáo và dàn trận hỗn chiến với nhóm đối tượng khác, làm một người bị thương.